Hệ thống xử lý cuối cùng của dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại sân bay Đà Nẵng.
Do Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ và Bộ Quốc phòng Việt Nam thực hiện đã chính thức khởi động.
Buổi lễ diễn ra với sự chứng kiến của Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Võ Tuấn Nhân, Đại sứ Hoa Kỳ Ted Osius.
Cùng các đại diện quan chức chính phủ hai nước Việt Nam và Hoa Kỳ.
Tại Việt Nam, sau chiến tranh, sân bay Đà Nẵng cùng với các sân bay Biên Hòa, Đồng Nai.
Và Phù Cát, Bình Định là những điểm nóng dioxin do mức độ tồn dư dioxin cao trong bùn đất từ nhiều thập kỷ.
Có khoảng gần 73.000 mét khối đất và trầm tích nhiễm dioxin tại sân bay Đà Nẵng.
Với nồng độ ô nhiễm dioxin lên tới 17.500 ppt, gấp 17 lần so với tiêu chuẩn cho phép của Hoa Kỳ.
Thỏa thuận về triển khai dự án xử lý môi trường ô nhiễm dioxin tại sân bay Đà Nẵng.
Đã được Bộ Quốc phòng Việt Nam và USAID ký kết vào tháng 5 2000.
vào tháng năm hai nghìn mười sáu
Chính phủ hai nước đã công bố xử lý thành công khoảng 45.000 mét khối đất và bùn bị ô nhiễm dioxin.
Sau giai đoạn xử lý nhiệt đầu tiên.
Xử lý nhiệt giai đoạn 2 dự kiến sẽ hoàn thành vào giữa năm 2017.
Và công tác tháo dỡ và hoàn trả mặt bằng sẽ được hoàn thành trong năm 2018.
Tác động lâu dài của dự án là loại bỏ nguy cơ về sức khỏe có liên quan đến phơi nhiễm dioxin.
Từ khu vực thực hiện dự án.
Sân bay Đà Nẵng nó đang bị rất là hẹp.
Nó cần phải mở rộng, đặc biệt là chuẩn bị cho APEC 2017.
Thì cái dự án này rất là đúng thời điểm.
Thì trước năm sau thì chúng tôi sẽ dần dần từng bước giao cho thành phố và Bộ Giao thông Vận tải.
Để xây dựng sân bay.
Chính cái chỗ chúng ta đứng ở đây sẽ là xây dựng cái nhà khách VIP.
Mà năm sau chúng ta sẽ đón các nguyên thủ quốc gia, trong đó có Tổng thống Mỹ đến đây.
Chính phủ Việt Nam và Hoa Kỳ đã hợp tác về các vấn đề có liên quan đến chất da cam từ năm 2000.
Dự án tại sân bay Đà Nẵng được khởi công vào tháng 8 năm 2000.
Và là một cột mốc quan trọng đối với quan hệ song phương giữa hai nước.
Dự án được triển khai thành công là dấu ấn của mối quan hệ hợp tác quốc tế tốt đẹp.
Giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Được biết, trong chuyến thăm Việt Nam vào hồi tháng 5 2000.
Tổng thống Mỹ Obama cũng công bố cam kết sẽ hợp tác với Việt Nam.
Để có thêm những đóng góp cho việc tiếp tục làm sạch dioxin tại hai điểm nóng dioxin khác.
Là sân bay Biên Hòa và Phú Cát.
Hiện nay hai chính phủ đang xem xét các khuyến nghị chi tiết.
Về kỹ thuật được nêu trong báo cáo đánh giá và đang xây dựng kế hoạch cho các bước tiếp theo.